Thưa quý vị và các đồng chí, vào sáng ngày hôm nay ngày 15 tháng 9, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã mở phiên xét xử các đối tượng cùng trú tại thành phố Hồ Chí Minh là Lê Phú Quý, Nguyễn Văn Đông, Nguyễn Đức Hiệp, Huỳnh Hoàng Huynh, Nguyễn Hoàng Đức về tội trộm cắp tài sản và Phạm Tuấn Cảnh, Nguyễn Thanh Tâm, Nguyễn Văn Nhật về tội trộm cắp tài sản và làm giả con dấu tài liệu của cơ quan chức năng với tổng giá trị tài sản gần 1 tỷ đồng.
Trong khoảng thời gian từ ngày 3 tháng 1 năm 2014 đến ngày 7 tháng 8 năm 2014, cơ quan điều tra xác định các bị cáo đã thực hiện 13 vụ trộm cắp trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh và một số tỉnh khác.
Cụ thể, Lê Phú Quý tham gia tổng cộng 8 vụ, tổng giá trị tài sản 213 triệu, Nguyễn Văn Đông tham gia 6 vụ, tổng giá trị 180 triệu, Huỳnh Hoàng Huynh 8 vụ, số tiền 175 triệu, Nguyễn Hoàng Đức 6 vụ, tổng giá trị 129 triệu, Phạm Tuấn Cảnh 7 vụ, tổng tài sản 104 triệu.
Nguyễn Đức Hiệp 2 vụ, tổng giá trị 51 triệu đồng.
Riêng Nguyễn Văn Nhật là người tiêu thụ tài sản và làm giả giấy chứng nhận đăng ký xe, còn Nguyễn Thanh Tâm giúp cho Nhật thực hiện hành vi nêu trên.
Hành vi của các bị cáo đã gây mất trật tự trị an, xâm phạm đến lợi ích hợp pháp của người khác.
Do đó, hội đồng xét xử tuyên bị cáo Quý 8 năm tù giam, Đông 7 năm, Huynh 6 năm, Cảnh 5 năm, Hiệp 3 năm, Thanh Tâm 2 năm 6 tháng tù.
Ngoài ra, cơ quan điều tra vẫn còn đang xác minh để tìm các bị hại trong một số vụ trộm cắp khác của các bị cáo trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh và sẽ tiếp tục xử lý khi đầy đủ thông tin.